Lĩnh vực hợp tác đầu tiên họ trao đổi với nhau về tình hình Ukraine. Nga thì ủng hộ Trung Quốc giữ cái quan điểm trung lập và Trung Quốc thì ủng hộ quan điểm của Nga, tức là thúc đẩy giải quyết cái vấn đề xung đột Ukraine với lại Nga bằng cái biện pháp hòa bình và thương lượng.
Ngoài ra thì là hai bên còn rất nhiều cái lĩnh vực hợp tác với nhau, chẳng hạn như là công nghệ hạt nhân, phát triển vũ khí siêu thanh.
Hiện nay là Nga và Trung Quốc đang có thể nói là đi đầu ở trên thế giới.
Rồi là trong các lĩnh vực năng lượng về dầu khí, họ sẽ tăng cường, họ tích cực xây dựng thêm các cái đường ống.
Bởi vì chúng ta biết rằng là sau khi mà các nước phương Tây coi ngừng mua năng lượng của Nga đó, với một cái hy vọng là sẽ làm cho nền kinh tế của Nga sụp đổ.
Thì là Nga đã thực hiện cái chính sách hướng đông của mình, vẫn xuất khẩu được khí đốt tự nhiên sang Trung Quốc và sang Ấn Độ cũng như là các nước châu Á.
Thứ nữa là người ta còn hợp tác với nhau là trong chiến lược coi như là vành đai và con đường của Trung Quốc.
Thì Nga là ủng hộ quan điểm đó là sẽ kết nối các cái dự án vành đai và con đường của Trung Quốc ở cái khu vực Trung Á.
Nga và Trung Quốc có thể nói là.
Họ đã tìm được nhau sau một cái thời gian cả hai bên đều bị Mỹ và phương Tây gây áp lực và đưa họ vào gần nhau.
Như thế thì họ sẽ tìm ra được một cái lối thoát.
Và cái lối thoát đó ở trong cái khuôn khổ, ở khuôn khổ các quốc gia BRICS, cũng khuôn khổ là hợp tác Thượng Hải.
Thì chúng ta thấy rằng là đúng là như hai ông chủ tịch Tập Cận Bình với lại ông Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng nói là quan hệ của các ông là không có giới hạn.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn nhà báo Nguyễn Đại Phượng với những phân tích bình luận vừa rồi.
Thưa quý vị, theo các chuyên gia thì trong bối cảnh hiện tại các song trùng lợi ích về chính trị, kinh tế và quân sự.
Ngày càng kéo Nga và Trung Quốc sát lại gần nhau hơn trong nỗ lực tìm cách cân bằng ảnh hưởng với phương Tây.
Thúc đẩy ổn định chính trị khu vực và các mục tiêu địa chính trị của mỗi nước.
Tuy nhiên, điều này cũng có thể kéo theo cạnh tranh giữa các cường quốc tiếp tục tăng cao.
Đòi hỏi các bên phải có các chính sách và tầm nhìn chiến lược để quản lý cạnh tranh một cách phù hợp vì sự ổn định của toàn cầu.
Và mục Thế giới đa chiều vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.